Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét chuyển đổi phương thức đầu tư.
Đối với hai dự án thành phần cao tốc Bắc Nam là quốc lộ 45 Nghi Sơn và Nghi Sơn Diễn Châu.
Đây là hai dự án đã tổ chức đấu thầu nhưng không lựa chọn được nhà đầu tư.
Bộ Giao thông Vận tải đánh giá việc chuyển đổi phương thức đầu tư từ PPP sang đầu tư công.
Đối với hai dự án thành phần đoạn quốc lộ 45 Nghi Sơn và Nghi Sơn Diễn Châu là rất cần thiết.
Để thực hiện đồng bộ với dự án thành phần khác của cao tốc Bắc Nam.
Đến nay, hai dự án này đã hoàn thành thiết kế kỹ thuật, dự toán, giải phóng mặt bằng đạt khoảng 92%.
Đây là các điều kiện thuận lợi để triển khai thi công hai dự án ngay trong khoảng quý 1 đến quý 2 năm 2021.
Và phấn đấu hoàn thành đưa vào khai thác trong năm 2023.
Bảo đảm đồng bộ với các dự án từ Ninh Bình đến Tiền Giang, cầu Mỹ Thuận 2.
Hai dự án có thể giải ngân ngay nguồn vốn đầu tư công quý 1 năm 2021.